Đoàn kiểm tra chất lượng hàng hóa Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa bắt quả tang bà Phan Thị Hoa.
Chủ quầy kinh doanh thịt lợn số 25, chợ thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, dùng hàn the để ướp thịt.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn đã tiến hành kiểm tra nhanh với 54 kg thịt lợn bốc mùi trong quầy của bà Hoa.
Kết quả, toàn bộ số thịt dương tính với hàn the.
Theo đó, đoàn kiểm tra chất lượng hàng hóa an toàn vệ sinh thực phẩm Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng phối hợp với ban quản lý chợ thành phố Hà Tĩnh tiến hành lập biên bản và xử phạt hành chính số tiền 20 triệu đồng.
Đối với bà Phan Thị Hoa, phạt bổ sung đình chỉ kinh doanh từ 4 đến 6 tháng.
Đồng thời yêu cầu bà Hoa tiêu hủy toàn bộ số thịt nói trên theo đúng quy định của pháp luật dưới sự hướng dẫn và giám sát của đoàn.
Đây là hộ kinh doanh thứ tư tại chợ thành phố Hà Tĩnh.
Bị phát hiện sử dụng chất cấm trong bảo quản thực phẩm.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2000.
Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm sản và thủy sản cũng đã phát hiện 3 mẫu măng tại chợ thành phố Hà Tĩnh.
Có chứa chất vàng ô, chất cấm sử dụng trong thực phẩm.
Có thể làm tổn thương gan thận hoặc có nguy cơ gây bệnh ung thư.
Cuối tháng 6 vừa qua, cơ quan chức năng cũng đã phát hiện hơn 100 kg thịt, xương, mỡ lợn bốc mùi hôi thối tại chợ Hà Tĩnh.